Đơn Dương là vùng canh tác rau lớn nhất tỉnh Lâm Đồng, được mệnh danh là thủ phủ cà chua của cả nước.
Nhưng hơn 2 tháng nay, dịch bệnh xoăn lá xuất hiện và bùng phát mạnh khiến hàng trăm hộ nông dân gặp nhiều khó khăn.
Vườn cà chua này đã xuống giống hơn 2 tháng nay.
Với 16.000 gốc, gia đình anh Yani đã bỏ ra hơn 50 triệu đồng, chưa kể công, vật tư nông nghiệp, nhưng nay đã bị nhiễm bệnh xoăn lá nặng. Những cây cà bị thiệt hại là đến 70%, mà gia đình bây giờ thì không vốn đầu tư thì bỏ vô hết trong vườn rồi, nhưng mà trước mắt bây giờ là không biết cái gì.
Cách vườn gia đình anh Yani một con đường làng cũng nằm trong khu vực nóng nhất về bệnh xoăn lá.
Vườn cà chua hơn 2.200 m hai của gia đình anh Nguyễn Thanh Hải cũng đang chịu chung tình cảnh.
Vườn cà chua của gia đình anh Hải đã cho trái bói nhưng không thể thu hoạch vì trái kém chất lượng.
Cái mùa này là tôi thất thu hoàn toàn.
Như năm ngoái, như cái diện tích của tôi hai sào này 7 thiên này á, thì tôi thu được như năm ngoái là được 64 triệu.
Cũng cái mùa này là 64 triệu nhưng mà năm nay hầu như là thất thu hoàn toàn rồi.
Nó rất là ảnh hưởng đến kinh tế.
Thống kê của ngành nông nghiệp Đơn Dương, địa phương hiện có hơn 340 ha cà chua nhiễm bệnh xoăn lá mức độ nặng, khoảng 1.440 ha bị nhiễm trung bình và nhẹ.
Trong đó có 72 hectare cà chua.
Bị bệnh xoăn lá nặng đã tiến hành nhổ bỏ và tiêu hủy.
Đối với cái bệnh xoăn lá cà chua này thì là cái tác nhân hiện nay trên địa bàn huyện đó là cái côn trùng chích hút, nó có thể lây lan từ ruộng nọ sang ruộng kia.
Cho nên là và chúng tôi khuyến cáo là từ giám sát chặt chẽ từ cái khâu giống cho đến cái khâu kỹ thuật canh tác ngoài đồng ruộng.
Phòng trừ bệnh ngoài đồng ruộng cũng như là cái vệ sinh đồng ruộng, tất cả các khâu là chúng ta phải thực hiện cho triệt để và thực hiện cho rất là tốt các cái khâu này thì để đảm bảo là khống chế được cái sán lá cá chim.
Bao đời nay cây cà chua đã gắn bó với đời sống của nhà nông huyện Đơn Dương.
Tuy nhiên, để bớt đi sự bấp bênh trên đồng ruộng, vị thanh ngọt của cà chua ùa về trong mỗi vụ, có lẽ còn nhiều việc phải làm từ chính nhà nông, nhà khoa học và nhà quản lý.
Trên huyện nông thôn mới đầu tiên của khu vực Tây Nguyên này.